Xin kính chào quý vị và các bạn.
Mở đầu là tin tức về bão gần Biển Đông.
Vào hồi 13 h ngày 11 tháng 10, vị trí tâm bão Kompasu ở cách đảo Luzon, Philippines khoảng 110 km về phía đông đông bắc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 10, giật cấp 12.
Trong những giờ tới, bão di chuyển nhanh vào Biển Đông theo hướng Tây và mạnh thêm.
Sau đó đến khoảng ngày 14 tháng 10, bão đổi hướng Tây Tây Nam và suy yếu thành áp thấp nhiệt đới.
Do ảnh hưởng của báo ở khu vực Bắc Biển Đông có gió mạnh dần lên cấp 8, cấp 9.
Đêm tăng lên cấp 10, cấp 11, giật cấp 13.
Sóng biển cao từ 4 đến 6 mét, biển động rất mạnh.
Trở lại thời tiết trên đất liền.
Trong đêm nay và ngày mai, tại các tỉnh thành ở khu vực Bắc Bộ, mưa có xu hướng giảm dần, chỉ còn ở diện giải rác.
Tuy nhiên là người dân vẫn cần đề cao cảnh giác với tố lốc và gió giật mạnh có thể đi kèm trong cơn rông.
Tuy nhiên do mưa lớn trước đó.
Nên nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất và ngập úng vùng trũng thấp vẫn ở mức cao.
Người dân cần hết sức cảnh giác.
Mưa giảm nhưng do tác động của không khí lạnh nên nền nhiệt tại đây vẫn lạnh về đêm và sáng.
Với mức nhiệt giao động là từ 19 đến 29 độ.
Lùi xuống khu vực Trung Bộ tại Thanh Hóa, trong đêm nay vẫn có thể có mưa vừa đến mưa to.
Sang ngày mai thì mưa giảm ở diện vài nơi.
Trong mưa rông cần đề cao cảnh giác với tố lốc cũng như gió giật mạnh.
Với mức nhiệt là từ 21 đến 29 độ, trời lạnh về đêm và sáng.
Các tỉnh từ Nghệ An đến Thừa Thiên Huế chỉ có mưa rào và rông ở diện giải rác trong đêm nay.
Trong mưa rông cần đề phòng có tố lốc cũng như gió giật mạnh.
Ngày mai thì mưa giảm với mức nhiệt giao động là từ 28 đến 30 độ.
Phần còn lại của Trung Bộ từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận.
Chiều tối nay thì cũng có mưa rông rải rác.
Sang ngày mai thì mưa giảm với nền nhiệt giao động là từ 31 đến 34 độ.
Sự xuất hiện của cơn bão Kompasu khiến cho gió Tây Nam hoạt động mạnh dần lên.
Vì thế mà từ hôm nay, mưa rông ở các tỉnh phía Nam sẽ tăng hơn cả về diện cũng như là cường độ.
Cục bộ có điểm có mưa vừa đến mưa to.
Thời gian có mưa lớn tập trung vào chiều và tối.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá cũng như gió giật mạnh.
Nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất tại những vùng trũng thấp đô thị.
Do có mưa nên nền nhiệt ở Tây Nguyên.
Giao động là từ 20 đến 30 độ, còn Nam Bộ là từ 23 đến 32 độ.
Khu vực Hà Nội nhiều mây, đêm có mưa rào rải rác và có nơi có rông.
Ngày có mưa vài nơi, gió đông bắc đến bắc mạnh cấp 2, cấp 3, trời lạnh.
Trong cơn rông cần đề phòng có lốc sét và gió giật mạnh.
Nhiệt độ là từ 19 đến.